Trong tháng 11 vừa qua, tỉnh Quảng Nam đã phải hứng chịu hai đợt mưa lũ lớn gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Tại huyện Nông Sơn có 10 căn nhà bị sạt lở, trong đó có 6 căn nhà bị sụp đổ hoàn toàn, gần 200 hecta đất canh tác ven sông bị bồi lấp.
Trong đó có khoảng 20 hectare đất bị nước lũ cuốn trôi, gây ảnh hưởng rất lớn đến sản xuất và cuộc sống của người dân địa phương.
Đây là bờ kè do gia đình ông Trần Hoàng Tân ở xã Quế Trung, huyện Nông Sơn xây dựng kiên cố cách đây 10 năm để bảo vệ phần đất ở của gia đình sau hàng tre ven sông.
Tuy nhiên sau đợt mưa lũ vừa qua, bờ kè và hàng tre này bị sạt lở, làm hơn 240 m hai đất vườn tụt hết xuống sông, cuốn theo xưởng sản xuất trầm cảnh của gia đình ông Tân.
Do cơn mưa quá lớn kết hợp với lại xả lũ.
Có cái thủy điện nữa, cho nên cái mực nước nó quá lớn, nó làm cái gia đình nhà cửa tôi là hiện trừ cái bờ kè này là không còn cái gì nữa, coi như mất mất hoàn toàn.
Đợt mưa lũ vừa qua cũng đã làm phần đất sản xuất rộng gần 1 hectare của gia đình bà Phạm Thị Quý, thôn Đại Bình, xã Quế Trung bị cuốn trôi theo dòng lũ.
Điều đáng nói, phần đất ít ỏi còn lại cũng đã bị trôi hết lớp phù sa màu mỡ, chỉ còn lại lớp đất cát pha cằn cỗi.
Khi lụt á là gia đình tôi trồng trụ, trồng bưởi, trồng hường, trồng quýt. Nhưng mà xa đợt lũ này là cái ba cái thứ này là hắn đã cháy hết rồi. Còn số đất á, là hắn xuống hết, còn là đất sủa ở dưới.
Nhưng mà gia đình tôi cũng phải cố gắng rồi khắc phục thì được chừng mô hai chừng nái thôi.
Tích mà bị sạt lở bồi lấp nhẹ thì Ủy ban huyện chỉ đạo phòng nông nghiệp hướng dẫn cho các địa phương, chỉ đạo nhân dân tập trung.
Khắc phục nạo vét rồi những diện tích bị bồi lấp để tiếp tục sản xuất vụ đông xuân.
Đối với những diện tích mà bị sạt lở nặng và bị mất đất ở các diện tích ven sông thì chỉ đạo cho các địa phương là tiến hành thống kê.
Bước đầu thì có những cái hỗ trợ về kinh phí như thế nào để ổn định cuộc sống, còn về lâu dài thành là thống kê và có cái phương án cấp đất là sản xuất lại cho người dân để phục vụ là sản xuất nông nghiệp.
Những ngày qua, người dân ở huyện Nông Sơn đang tập trung khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra.
Tuy nhiên, do mưa lũ làm diện tích đất sản xuất ven sông bị sạt lở, bồi lấp quá lớn, nên người dân ở đây đang gặp nhiều khó khăn trong công tác san lấp, phục hồi, làm nhiều hộ thiếu đất sản xuất.
Trước tình hình này, tỉnh Quảng Nam và huyện Nông Sơn cần có chính sách hỗ trợ kịp thời để người dân có điều kiện phục hồi diện tích đất bị sạt lở, sớm ổn định sản xuất và cuộc sống.